Vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều nay đã xảy ra một vụ cháy hai tàu cá và ba căn nhà trên tuyến sông An Hòa thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo đó, vào thời gian trên, ngọn lửa đã bùng phát từ chiếc tàu cá KG 1948 TS do ông Lưu Văn Hầu, ngụ tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá làm chủ, đang neo đậu để sơn sửa.
Vụ cháy đã làm thiệt hại gần như hoàn toàn chiếc tàu cá này và cháy lan sang một chiếc tàu khác đang đậu bên cạnh cũng do ông Hầu làm chủ, gây thiệt hại một phần cabin thân tàu.
Ba căn nhà nằm cạnh chiếc tàu này cũng bị cháy lan, làm thiệt hại gần như hoàn toàn và đã đẩy ba hộ dân này lâm vào cảnh màn trời chiếu đất khi dịp Tết đã gần kề.
Sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời chữa cháy và chống cháy lan sang các tàu cá đang đậu gần đó cũng như căn nhà bên cạnh.
Sau gần 2 giờ đám cháy mới được khống chế, hiện cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.